Với chủ đề Khuyến đọc sách hay, ngày 15 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, Viện Giáo dục IRED đã tổ chức trao giải sách hay năm 2000.
Cho các tác phẩm xuất sắc nhất ở 7 hạng mục sách.
Từ năm 2011 đến nay, Viện Giáo dục iRed đã 9 lần tổ chức giải sách hay.
Đây là hoạt động ý nghĩa, góp phần lan tỏa những giá trị tri thức, thu hút được sự quan tâm của mọi người đến với sách và đọc sách.
Ban tổ chức đã chọn được 11 tác phẩm viết và dịch phẩm hay nhất để trao giải ở 6 hạng mục gồm nghiên cứu, giáo dục, kinh tế, quản trị, văn học, thiếu nhi.
Ngoài ra năm nay, để nâng cao văn hóa đọc và kéo người trẻ gần với sách, giải sách hay có thêm một hạng mục mới là sách cho người trẻ.
Do cộng đồng sách trẻ bình chọn và trao giải cho 10 tác phẩm thuộc hai nhóm kinh điển và đương thời.
Các tác phẩm đạt giải đều mang thông điệp góp phần nâng cao dân trí thông qua các hoạt động đa dạng liên quan đến đọc sách.
Từ đó lan tỏa tri thức từ những cuốn sách hay, đồng thời gợi mở những xu hướng đọc sách, viết sách, dịch sách và làm sách tiến bộ trong xã hội.